Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió nên trong ngày và đêm ngày 11 tháng 7, ở khu vực Tây Bắc và Việt Bắc có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và cả gió giật mạnh.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, đặc biệt là ở các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, ngập lụt vùng trũng ở khu vực trên.
Cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 1. Ngày 11 tháng 7, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn nên ở các tỉnh Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 35 đến 38 độ và có.
Những điểm trên 39 độ. Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 11 đến 17 giờ. Nắng nóng ở các tỉnh Trung Bộ có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới và ảnh hưởng của nắng nóng nên sẽ có nguy cơ xảy ra cháy nổ, hỏa hoạn ở khu vực dân cư, nguy cơ cao xảy ra cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.